Tác tại trạm y tế thị trấn Trúc Sơn, huyện Chương Mỹ, Hà Nội. Thế nhưng đến thời điểm này, thu nhập mỗi tháng của chị Khanh chỉ được 8 triệu bao gồm lương cộng phụ cấp. Chị Bảo.
Cao hơn người mới vào hoặc tuổi nghề ít, lương cũng chỉ từ 3 đến 4 triệu đồng. Các cái buổi tiêm chủng này hoặc các cái đợt dịch dã này là trạm y tế làm không có giờ giấc. Ví dụ như là các cái đợt mà có nhiều F0 là chúng tôi phải mang về nhập liệu ở tại nhà. Thế nên là cái việc mà thu nhập thì thấp mà công việc thì quá tải. Thế nên là chúng tôi cũng chỉ vì yêu nghề, thế nên chúng tôi cũng phải cố gắng phấn đấu để hoàn thành nhiệm vụ được giao. Trạm y tế thị trấn Trúc Sơn, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội có 5 người thì một bác sĩ là trạm trưởng, còn lại là y tá, y sĩ và điều dưỡng.
Trong khi đó, dân số trên địa bàn là trên 15 người.
Các đợt tổ chức tiêm vaccine dịch bệnh.
Trạm y tế phải đề xuất hỗ trợ nhân lực từ trung tâm y tế.
Cũng như cán bộ y tế đã nghỉ hưu.
Hiện tại đến giờ phút này chúng tôi cũng chưa có cái tiền trực trực dịch.
Cũng như là trực chuyên môn của năm 2021.
Cũng như cái việc mà thanh toán cái tiền.
Vaccine cho người dân.
Giả sử như là theo cái hướng dẫn của Bộ Tài chính, Bộ Y tế.
Là thanh toán cho mỗi một người tiêm là được 7.500.
Nhưng không quá 150.000 trên một ngày.
Thì báo cáo các đồng chí là chúng tôi tiêm 400 hoặc 500 hoặc 1.000.
Thì chúng tôi cũng chỉ được thanh toán 150.000 trên một buổi.
Trên thực tế, có nhiều y bác sĩ đã bỏ bệnh viện công ra bệnh viện tư làm việc.
Vì có mức lương cao hơn, xứng đáng với công sức họ bỏ ra.
Hoặc cũng có người chuyển nghề vì điều kiện gia đình khó khăn.
Đồng lương eo hẹp không đủ trang trải cuộc sống.
Lý do quan trọng nhất là mức thu nhập của cán bộ y tế.
Hiện nay là chi trả quá thấp.
Và không tương xứng so với công sức cũng như sự hy sinh của cán bộ y tế bỏ ra.
Như tôi là 6 triệu, vợ tôi đi làm công nhân thì cũng khá hơn, có thể được 8 triệu.
Đấy thì là tôi nghĩ rằng là sẽ rất khó để mà cho cán bộ y tế như tôi để yên tâm công tác.
Làn sóng viên chức y tế bỏ việc, nghỉ việc.
Xảy ra tại nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Hiện tại, ngành y tế Thành phố Hồ Chí Minh lại đang đứng trước ba nguy cơ lớn là dịch chồng dịch, thiếu thuốc, thiếu vật tư y tế và nguy cơ thiếu hụt nguồn nhân lực y tế công lập.
Còn riêng tại thành phố Hà Nội, theo thống kê của Sở Y tế.
Đã có gần 900 nhân viên y tế xin nghỉ việc hoặc chuyển công tác.
Cập nhật 4 tháng đầu năm nay, các bệnh viện ở Hà Nội có 226 nhân viên y tế nghỉ việc.
Người khác xin chuyển công tác.
Sở cũng đã xây dựng cái kế hoạch tuyển dụng viên chức, năm nay.
Và cũng sẽ tiến hành thực hiện cái việc mà tuyển dụng viên chức vào.
Để những nhân viên y tế có nguyện vọng đăng ký thi tuyển viên chức.
Và những một số nhân viên, các nhân viên hợp đồng thì cũng sẽ thực hiện cái việc mà thi tuyển để vào làm tại các cơ sở y tế.
Không chỉ dừng lại ở những con số.
Việc nhiều nhân viên y tế, nhất là người có trình độ chuyên môn cao.
Nghỉ việc sẽ dẫn đến tình trạng chảy máu chất xám trong ngành y.
Và cuối cùng, người bị ảnh hưởng vẫn là bệnh nhân, đặc biệt là bệnh nhân nghèo.
Thưa quý vị, để trở thành y bác sĩ thì phải là những học sinh xuất sắc nhất.
Ví dụ là để vào tại Đại học Y Hà Nội thì điểm thi đầu vào ba môn toán, hóa, sinh gần như là tuyệt đối.
Đầu vào đã khó nhưng mà để học ra trường trở thành một bác sĩ được phép hành nghề độc lập phải mất gần chục năm.
Tuy nhiên thì mức lương khởi điểm của họ thì cũng chỉ.
Bằng những ngành nghề khác học 4 năm đại học thôi ạ.
Vâng, những bất cập này đã và đang khiến cho nhiều người chuyển sang các cơ sở y tế tư nhân.
Hoặc là nghỉ làm công việc khác với mức thủ lao cao gấp 3 đến 4 lần.
Vậy hệ thống y tế công cần làm gì để giữ chân các y bác sĩ?
Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi phóng sự sau đây.
Thông thường, để được phép độc lập khám chữa bệnh.
Một bác sĩ cần học 6 năm lấy bằng bác sĩ đa khoa.
Thêm một năm lấy chứng chỉ chuyên khoa định hướng.
Sau đó là 1,5 năm đào tạo.
Thực hành lấy chứng chỉ hành nghề.
Tổng thời gian này là 8,5 năm.
Để có chuyên môn cao hơn.
Bác sĩ cần phải học tiếp chuyên khoa cấp 1 trong 2 năm.
Tuy nhiên, lương thấp, áp lực công việc luôn đè nặng.
Đây là vấn đề không công bằng đối với đội ngũ y bác sĩ.
Chúng ta phải tăng được cái thu nhập cho cái người lao động làm việc ở khu vực y tế công.
Tức là những cái bác sĩ, nhân viên y tế làm việc ở trong các cái bệnh viện.
Là phải có một cái.
Thu nhập nó tăng thêm.
Và cái thu nhập đó nó dựa trên cái cơ sở của cái tiền công, tiền lương.
Và các cái chế độ phụ cấp.
Tuy nhiên là nó phải cao hơn ở cái mặt bằng.
So với lại các cái ngành nghề khác.
Nhiều chuyên gia đề xuất lương của bác sĩ nên được áp dụng mức khởi điểm tương đương bậc 2.
Là 2,67 thay vì 2,34 như hiện nay.
Mức phụ cấp cũng nên được điều chỉnh từ 40% lên 70% hoặc 100%.
Ở cái bệnh viện công lập.
Thì cái viên chức y tế là những cái người mà làm việc cho hệ thống y tế nhà nước.
Được hưởng lương từ ngân sách nhà nước.
Nhưng mà ngân sách nhà nước thì lại không chi trả cho cái khoản tiền lương này.
Cho nên theo tôi, để bảo đảm cái phần lương cứng.
Và thì nhà nước phải bỏ cái tiền của mình ra.
Để chi trả cho cái đội ngũ thầy thuốc, nhân viên y tế làm việc ở khu vực công.
Thế còn các cái thu nhập tăng thêm ấy.
Thì có thể là trên cái cơ sở của cái tự chủ.
Về mặt tài chính thì các bệnh viện sẽ có cái tăng thêm.
Các chuyên gia y tế cũng cho rằng.
Sớm có hướng dẫn và tạo điều kiện thuận lợi.
Để củng cố hoạt động tự chủ của các bệnh viện.
Theo Nghị định 60/2021 NDCP.
Quy định cơ chế tự chủ tài chính của đơn vị sự nghiệp công lập.
Phải tạo lại những lợi thế mà bệnh viện công trước đây chiếm ưu thế.
Tôi nói ví dụ vào các cơ hội đào tạo.
Rồi cơ hội nghiên cứu khoa học.
Cái cơ chế giám sát chất lượng.
Mà trong công thường có một cách nó xuyên suốt.
Và hệ thống. Tôi nghĩ rằng là phải làm giảm.
Theo tính chất là làm nhẹ nhàng hơn.
Cái gánh nặng quản lý.
Mà giao lên các cái cán bộ chuyên môn.
Trong khi xã hội ngày càng phát triển.
Việc dịch chuyển nhân lực từ y tế công sang tư.
Là vấn đề khó tránh khỏi.
Tuy nhiên, hệ thống y tế công lập.
Vẫn là một trong những trụ cột của an sinh xã hội.
Và nếu ngành y tế không có phương án xây dựng bài bản khoa học.
Với chính sách tuyển dụng đãi ngộ nhân lực hợp lý.
Thì sớm muộn cũng sẽ gây ảnh hưởng trực tiếp đến việc cung cấp dịch vụ y tế ở tuyến tỉnh.
Ở vùng sâu vùng xa.